Trong phiên chất vấn và trả lời chất vấn ngày 5 tháng 6, nhiều vấn đề nóng đã được các đại biểu Quốc hội chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thể và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Phiên chất vấn của hai bộ trưởng đã nhận được sự quan tâm của đông đảo cử tri.
Phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã nhận được sự quan tâm đông đảo của cử tri sáng nay, nhất là khi ngành giao thông gần đây cũng xảy ra nhiều vấn đề nóng gây bức xúc dư luận.
Như quản lý cấp bằng lái xe, tình trạng tài xe sử dụng chất kích thích khi uống rượu bia. Mà trong nhiều vấn đề nóng mà cử tri rất quan tâm, đặc biệt là cái việc mà lái xe uống rượu bia và sử dụng.
Túy. Thì trong trả lời của mình thì Bộ trưởng sẽ nói rằng sẽ sửa cái nghị định 46, nhưng mà bao giờ thì sửa cái nghị định này thì chúng thấy rằng chưa có một cái câu hỏi cụ thể, nó vẫn còn chung chung. Và như vậy đây là một cái vấn đề mà cử tri rất là bức xúc. Theo tôi, khi mà quản lý một cái ngành cái vận tải thì những cái nhà mà quản lý đó họ cũng rất là đau đầu.
Vì cái khâu tuyển dụng lái xe vào á, họ cũng không thể nào họ biết hết được những cái lái xe như thế nào.
Nhưng mà tôi thiết nghĩ dù cái điều đó rất là khó, nhưng mà mình cũng phải cố gắng làm như thế nào để giảm thiểu bớt những cái trường hợp mà lái xe.
Dùng ma túy, vì cái điều đó nó ảnh hưởng cho tất cả cộng đồng.
Còn với phiên chất vấn Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Các cử tri cũng dành sự quan tâm đặc biệt đến việc quản lý các dự án kết hợp mục đích tâm linh tôn giáo.
Theo tôi nghĩ thì văn hóa là cái nền tảng tinh thần của xã hội, vừa là mục tiêu, vừa động lực.
Đối với người Việt Nam thì cái việc du lịch tâm linh là hết sức quan trọng.
Nhưng mà trong vừa qua thì.
Phải nói là thời gian vừa qua, trong năm nay.
Công tác quản lý lễ hội của Bộ Văn hóa là rất tốt so với các năm trước.
Nhưng bên cạnh đó cũng còn một số vấn đề tồn tại mà gây nên cái bức xúc trong xã hội.
Nhất là cái hiện tượng về cái chỗ chùa Ba Vàng.
Tức là cái công tác quản lý chưa tốt cho nên bị một số người lợi dụng để mà trục lợi.
Cho nên gây ra bức xúc trong dư luận nhân dân.
Dù anh có làm dịch vụ gì chăng nữa, đúng không?
Chùa tâm linh, nhưng tôi nghĩ rằng là cái nơi mà chốn linh thiêng.
Thì cái dịch vụ thì chúng ta phải hết sức phải có cân nhắc.
Vì đấy không phải là cái nơi để chúng ta làm ăn kinh tế.
Đấy là cái nơi để mà toàn dân người ta gửi cái gọi là cái gì?
Cái hy vọng.
Các cử tri cũng mong muốn các bộ trưởng thực hiện lời hứa.
Và sớm giải quyết các bất cập trong lĩnh vực của mình.
Về trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Thì chúng tôi thấy rằng.
Nhiều mặt được nhưng mà cũng nhiều tồn tại.
Những vấn đề mà nêu ra của Bộ trưởng đó.
Thì thấy rằng gần như đó là nó còn chung chung.
Nó chưa có một biện pháp cụ thể.
Thì mong rằng là bộ trưởng sắp tới phải có những cái giải pháp cụ thể.
Chứ không đó thì sẽ không thỏa mãn đáp ứng yêu cầu của cử tri.